Công an huyện Krông Anna tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với 9 đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá với số tiền giao dịch là hơn 10 tỷ đồng trong một tháng.
Chín đối tượng bị khởi tố đều trú tại huyện Krong Anna là do Nguyễn Quốc Hưng cầm đầu.
Trước đó, Công an huyện Grong Anna phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt quả tang Hưng khi đang giao dịch thắng thua cá độ bóng đá với các con bạc.
Tại hiện trường, công an thu giữ 17 triệu đồng tiền mặt cùng 11 điện thoại di động.
Mở rộng điều tra, công an huyện Grongana đã làm rõ thêm 10 đối tượng liên quan trong đường dây cá độ bóng đá của Hưng.
Bước đầu công an đã làm rõ vào đầu tháng 6 năm 2021, Hưng mua một tài khoản cá độ bóng đá trên mạng internet về chia nhỏ thành 19 tài khoản khác rồi giao cho các đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền với các con bạc.
Trung bình mỗi ngày, các đối tượng tham gia cá độ bóng đá trên 330 triệu đồng.
Mỗi tháng số tiền giao dịch cá độ.
Trên mười tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được công an huyện Krong Anna tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.